Thông tin từ Công an huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre, một đồng chí công an viên tại xã An Đức đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ vào rạng sáng ngày hôm qua.
Tối ngày 17 tháng 9, đồng chí Nguyễn Văn Trường sinh năm 1965, trú tại xã An Đức, nhận được tin báo của người dân về việc đối tượng Nguyễn Văn Đông cầm theo dao đến nhà ông Lê Văn Tẻn gây rối.
Sau khi báo cáo xin ý kiến Trung tá Đỗ Văn Huynh, trưởng công an xã An Đức, Trung tá Huynh đã phân công đồng chí Trường đến hiện trường nắm tình hình ban đầu.
Và đảm bảo công tác phòng chống dịch tại nơi xảy ra vụ việc, đồng thời huy động lực lượng để hỗ trợ.
Tuy nhiên, khi công an xã An Đức đến hiện trường, đồng chí Trường đã bị đối tượng Đông chém gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Đông rời khỏi hiện trường, đồng chí Trường được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương nặng đã tử vong vào lúc 1 rưỡi sáng ngày 18 tháng 9 tại bệnh viện.
Ngay sau đó đối tượng Đông cũng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đồng chí Nguyễn Văn Trường tham gia công tác trong lực lượng công an từ năm 2016 đến nay và gia đình thuộc diện khó khăn của xã An Đức. Thưa quý vị.
Tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách là truyền thống quý báu của dân tộc Việt Nam.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến rất phức tạp, nhiều người lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Truyền thống ấy tiếp tục được phát huy mạnh mẽ, qua đó đã thể hiện được trách nhiệm của cộng đồng, sự yêu thương, san sẻ, đùm bọc lẫn nhau.
Tuy nhiên, trong thời gian qua đã xuất hiện một số cá nhân tổ chức lợi dụng hoàn cảnh dịch bệnh và danh nghĩa hoạt động từ thiện.
Để thực hiện hành vi lừa đảo trục lợi gây hoang mang, bức xúc trong dư luận.
Hỗ trợ trẻ em, chia sẻ vì người nghèo, Phật tại tâm.
Đây là những trang mạng xã hội Facebook do đối tượng Trần Văn Lâm tạo lập với mục đích kêu gọi cộng đồng chung tay đóng góp.
Giúp đỡ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, mắc bệnh hiểm nghèo.
Với thủ đoạn này, từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021.
Lâm đã lừa đảo chiếm đoạt của các nhà hảo tâm khoảng 6,6 tỷ đồng.
Không chỉ tạo dựng những câu chuyện thương cảm, chúng còn tự biến mình thành nạn nhân.
Vẽ ra những kịch bản bi thương của số phận để lừa đảo, trục lợi từ lòng tốt.
Lại Xuân Đạt tự nhận mình là công nhân làm việc thời vụ, do dịch bệnh bị công ty cho nghỉ việc.
Bị cách ly, không có tiền trang trải sinh hoạt, mong được cộng đồng cứu giúp.
Hết tô vẽ về bản thân, các đối tượng đã tiếp cận lòng tin của các nhà hảo tâm bằng hình ảnh của người nổi tiếng.
Ca sĩ Phi Nhung đã bị một tài khoản Facebook đứng ra kêu gọi quyên góp.
Ủng hộ nữ ca sĩ đang điều trị bệnh COVID-19 với mục đích nhằm vào các fan của ca sĩ Phi Nhung.
Để tạo lòng tin, chúng đã làm giả hình ảnh thực hiện lệnh chuyển tiền của người ủng hộ.
Vào tài khoản người quản lý của ca sĩ Phi Nhung.
Chúng lấy các cái hình ảnh, lời kêu gọi từ những cái người nổi tiếng để kêu gọi thập phương đóng góp vào.
Nhưng riêng phần tài khoản nhận tiền gửi thì chúng để tài khoản của mình.
Thế thì nhiều người do kiểm tra không kỹ thì đã chuyển cái số tiền mà thập phương đóng góp.
Để giúp đỡ đồng bào gặp hoạn nạn trong dịch bệnh đến cái tài khoản đối tượng và bị chiếm đoạt.
Thế thì ở đây đây là cái thủ đoạn kiếm ăn trên lòng nhân ái.
Và hành vi này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn là một cái sự táng tận lương tâm.
Việc các đối tượng kêu gọi từ thiện nhằm mục đích trục lợi trong tình hình dịch bệnh Covid.
Có thể bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản được quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 với các tình tiết tăng nặng là lợi dụng thiên tai dịch bệnh.
Tùy vào mức độ hành vi phạm tội có thể phạt tù cao nhất là chung thân.
Cũng với chiêu trò mạo danh, chúng còn tự xưng là nhân viên y tế của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, CDC, Tổ chức Y tế Thế giới.
Chủ động liên lạc với người dân để tư vấn phòng ngừa và điều trị COVID-19, kêu gọi quyên góp quỹ vaccine.
Đã không có ít người nhẹ dạ, cả tin, vội vàng khai báo từ những đường link. Hậu quả, mọi thông tin cá nhân đều bị kẻ xấu chiếm đoạt.
Dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nặng nề đến đời sống xã hội, khiến nhiều người lâm vào hoàn cảnh khó khăn.
Mục đích của tin giả sinh ra để thao túng tâm lý, suy nghĩ và hành động.
Hãy là người sử dụng mạng xã hội thông thái, kiểm chứng kỹ càng thông tin để lòng tốt đến được với người thực sự cần.
Để môi trường từ thiện được trong sạch, nhân văn. Người dân nên gửi.
Tiền vào những cái cơ quan tổ chức có chức năng thực hiện những cái nhiệm vụ từ thiện nhân đạo.
Chẳng hạn như Hội Chữ thập đỏ, chẳng hạn như Mặt trận Tổ quốc, hoặc chính quyền các địa phương.
Khi mà muốn gửi tiền cho những cá nhân nào đó.
Thì theo chúng tôi là cần phải kiểm tra rất kỹ cái trang thông tin, cái trang Facebook mà đưa ra cái lời kêu gọi như thế nào.
Rồi thì có những cái địa chỉ để kết nối với địa phương đến những người cần giúp đỡ để ghi nhận cái việc này không?
Đó, thì theo tôi là cần phải nắm bắt những chỗ đó trước khi gửi tiền.
Để có tiền tiêu xài, ba đối tượng gồm Lê Thanh Học, Dương Mộc Thạnh và Lâm Minh Cảnh.
Cùng chú tại thành phố Bạc Liêu đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Cụ thể vào khoảng 2 giờ ngày 16 tháng 9, ba đối tượng trên đã rủ nhau mang theo một số dụng cụ.
Đến một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Đột nhập trộm cắp hơn 700 triệu đồng tiền mặt.
gần 5 lượng vàng, 3 triệu đồng thẻ cào điện thoại, sau đó tẩu thoát.
Đến khuya ngày 18 tháng 9, Công an thành phố Bạc Liêu tiến hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Thống Nhất đã bắt Trần Trung Hiếu, 51 tuổi, quê ở Thanh Hóa.
Đối tượng bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương truy nã đặc biệt nguy hiểm từ năm 2012.
Về hành vi vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ khiến hai người tử vong, một người bị thương.
Theo hồ sơ, vào chiều ngày 25 tháng 11 năm 2012, tại giao lộ đường Hồ Văn Cống và đường giao thông nông thôn.
Xã Tương Bình Hiệp, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương. Xe ô tô biển số 61P 1266 do Trần Trung Hiếu điều khiển.
Va chạm với xe máy do anh Nguyễn Minh Hải điều khiển chở vợ và con gái.
Hậu quả là hai vợ chồng anh Hải tử vong, cháu gái bị thương nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, Hiếu bỏ trốn đến ngày bị bắt.
Hiện công an huyện Bù Đăng đã bàn giao đối tượng cho công an thành phố Thủ Dầu Một để di lý về địa phương xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Tiến Mạnh sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Phong, xã Thắng Quân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đối tượng Nguyễn Mạnh Cường sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Du Mỹ, xã Vân Du, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Dương Anh Tú, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại 153 trên 158 Ngọc Hà, phường Ngọc Hà, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh giao lộ quốc lộ 1 Lê Trọng Tấn, phường An Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông Bình Triệu, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Đã kiểm tra xe tải có mã QR luồng xanh, phát hiện trong thùng xe tải có 6 người vừa hoàn thành cách ly tập trung.
Trong đó có 2 người đã khỏi bệnh, âm tính với COVID-19, còn 4 người vẫn dương tính nhưng chỉ số CT trên 30 nên được cấp giấy hoàn thành cách ly tập trung, đưa về địa phương tiếp tục cách ly theo quy định.
Chửi bới, xúc phạm rồi xông vào hành hung cán bộ đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên khởi tố điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trên đường từ thành phố Tuy Hòa về nhà tại xã Xuân Sơn Nam, huyện Đồng Xuân, khi đi đến chốt kiểm dịch thôn Tân Hòa, xã Xuân Sơn Nam.
Do khai báo thông tin y tế không đầy đủ cho nên Phạm Quốc Học là nhân viên y tế Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên được các nhân viên y tế làm nhiệm vụ trực chốt kiểm dịch yêu cầu khai báo thông tin.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành, còn buông lời lẽ chửi bới xúc phạm các thành viên trong tổ công tác.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại chốt kiểm dịch đề nghị đối tượng chấp hành quy định khai báo thông tin y tế.
Thì Phạm Quốc Học tiếp tục chửi bới xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó bất ngờ vung tay đấm thẳng vào mặt gây thương tích cho một cán bộ dân quân đang làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải khống chế áp giải đối tượng Phạm Quốc Học về trụ sở để làm việc.
Và qua kiểm tra tại thời điểm xảy ra vụ việc, Phạm Quốc Học không có bằng lái xe mô tô và đã sử dụng rượu bia.
Chỉ còn ít ngày nữa, thành phố Hà Nội sẽ hết thời gian giãn cách xã hội.
Hiện nay thành phố đang có những điều chỉnh về biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng linh hoạt kịp thời, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Và để kiểm soát tốt dịch bệnh, việc phong tỏa sẽ không tiến hành ở quy mô lớn mà chỉ thực hiện ở quy mô hẹp nhất với các điểm phong tỏa.
Cùng với các lực lượng khác, các chiến sĩ công an cơ sở đang ngày đêm bám địa bàn.
Triển khai đồng bộ các biện pháp với mong muốn quyết tâm nhanh chóng khống chế dịch bệnh.
Sau đây là ghi nhận trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Đây là điểm cách ly phong tỏa tại khu phố H9, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Với đặc thù là khu dân cư có nhiều ngõ ngách nhỏ, các khu tập thể liền sát nhau.
Ngay khi phát hiện ca f, các điểm chốt nhỏ đã được thiết lập.
Các chiến sĩ công an phường được phân công nhiệm vụ trực chốt 24 trên 24 giờ.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa tuyên truyền nhắc nhở người dân tuân thủ nghiêm việc cách ly tại nhà.
Tôi cảm thấy rằng là các đồng chí công an trực ở cái chốt này.
Rất là tận tình, các đồng chí không quản ngày đêm, không quản mưa gió.
Tức là mấy hôm vừa rồi này là mưa gió rất to nhưng mà có những cái nhà mà người ta gọi đồ ship vào.
Thì các bạn tình nguyện viên các bạn chỉ làm đến khoảng 9 giờ các bạn nghỉ.
Thế thì các đồng chí công an này là phải từng người một, từng người một.
Coi như là đưa vào đến tận gia đình. Tôi thấy các đồng chí rất là tận tình.
Mà trong người dân của tổ dân phố chúng tôi.
Cũng lên Zalo bảo là cũng nói ở trên Zalo là rất cảm ơn các đồng chí công an.
Vì các đồng chí công an rất gần với dân.
Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan, lơ là và bị động.
Lực lượng công an cơ sở trên địa bàn phường Thanh Xuân Nam đã chia thành nhiều tổ công tác.
Hàng ngày đi kiểm tra nhắc nhở các cửa hàng kinh doanh thực hiện nghiêm quy định phòng dịch.
Đồng thời phối hợp với tổ tự quản bảo vệ vững chắc các khu phố thuộc vùng xanh.
Những trường hợp mua thuốc về ho sốt cảm.
Hát hơi sổ mũi, đau mỏi người thì được nhân viên là lấy lại thông tin.
Ghi vào tờ khai y tế giấy và gửi lên phòng y tế trước 4 giờ chiều hàng ngày.
Còn những trường hợp như các cụ mua hàng thông dụng bình thường.
Không cầm điện thoại và không quét được mã QR.
Thì nhà thuốc sẽ lấy thông tin và ghi vào sổ theo dõi hàng ngày, có ngày tháng đầy đủ.

F0 chúng tôi có xây dựng cái sở chỉ huy.
Bên đó có lắp các hệ thống camera và phục vụ cho việc là quản lý giám sát từ phía ngoài.
Đồng thời cũng để đôn đốc nhắc nhở đối với cán bộ chiến sĩ trực chốt bên trong.
Là không thực hiện đúng cái trách nhiệm của mình.
Chúng tôi đã có cái kịp thời để chấn chỉnh ngay.
Chúng ta cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền người.
Ý thức của người dân đã được nâng cao là tự phòng ngừa lấy chính mình.
Nên là hiệu quả công tác phòng chống dịch trên địa bàn phường cũng đã có những cái bước đáng kể.
Ngoài nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại các khu phong tỏa, cách ly.
Các điểm chốt, lực lượng công an cơ sở còn hỗ trợ đơn vị y tế trong việc truy vết, đôn đốc.
Yêu cầu người dân đi xét nghiệm sàng lọc và tiêm vaccine covid mười chín.
Quyết tâm không để tiềm ẩn nguy cơ mầm bệnh lây lan trong cộng đồng.
Chúng tôi triển khai cái việc là giữ vững vùng xanh, xanh hóa vùng vàng và thu hẹp vùng đỏ.
Lực lượng công an quận đã phối hợp với lực lượng y tế và Ủy ban dân 11 phường.
Tổ chức phong tỏa các khu vực có.
F, các khu vực cách ly y tế.
Chúng tôi tổ chức củng cố 249 chốt vùng xanh ở trên địa bàn.
Trong đó là bố trí nhiều lực lượng cùng tham gia.
Công an các phường giao cho cán bộ chiến sĩ phụ trách các khu dân cư.
Phụ trách từng con phố, từng ngõ, từng ngách ở trên địa bàn để làm sao kiểm soát tốt.
Không để xảy ra tình trạng là chặt ngoài lỏng trong. Những.
Nỗ lực không mệt mỏi của lực lượng công an cơ sở đang góp phần kiểm soát tốt dịch COVID-19 trên địa bàn.
Tuy vậy, dịch bệnh có thể còn diễn biến phức tạp.
Với tinh thần chủ động, lực lượng công an sẽ tiếp tục khẳng định vai trò là lực lượng tuyến đầu.
Phối hợp với các lực lượng chức năng, nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, vừa là điểm tựa tinh thần.
Chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín.
Bản tin 113 online tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Người dân tại phường 2 thành phố Sóc Trăng vừa xôn xao trước vụ án ba chị em là chủ quán nhậu bị sát hại.
Và liên quan đến vụ án này, vào sáng ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tạm giữ hình sự Lê Văn Phương sinh năm 1991.
Ngụ tại huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó Phương sống như vợ.
Chồng với chủ quán nhậu Su Su trên đường Dương Kỳ Hiệp, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phương khai nhận do có mâu thuẫn tiền bạc cho nên đã thuê nhà trọ ở riêng.
Vào chiều ngày 18 tháng 9, Phương đến quán Su Su thì xảy ra cự cãi với ba chị em chủ quán.
Hậu quả, Phương dùng hung khí đâm ba chị em khiến hai người thiệt mạng tại chỗ, nạn nhân còn lại đang cấp cứu trong bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng trực tiếp gọi điện cho Phương vận động ra đầu thú.
Đến đêm ngày hôm qua, Phương đến công an phường 3 thành phố Sóc Trăng đầu thú.
Còn tại Thanh Hóa cũng vừa xảy ra vụ một nhóm đối tượng bịt mặt, mặc áo mưa che kín người, điều khiển xe máy không có biển kiểm soát.
Ngang nhiên lao vào nhà chém trọng thương hai người khác.
Các đối tượng liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Nga Trường, huyện Nga Sơn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an huyện Nga Sơn bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Văn Thảo, Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước với Bùi Văn Thảo, tức Thảo Thủy, khoảng 19 h ngày chín tháng 9.
Anh Bùi Văn Học đã đến nhà của Thảo, đứng ngoài cửa chửi bới thách thức Thảo và ở ngay trước cửa nhà.
Vì bực tức cho nên Thảo đã gọi điện thoại cho hai đàn em của mình là Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh mang theo hung khí đến nhà của anh Học.
Và tại đây các đối tượng đã dùng dao tuyếp sắt đánh anh Bùi Văn Học bị trọng thương tại vùng đầu, đồng thời chém trọng thương anh Bùi Văn Đức là anh trai của Học.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng này nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sau thời gian 7 ngày tích cực điều tra truy xét, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đã xác minh làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ nhanh đối tượng Lê Ngọc Hoàng, sinh năm 1990.
Trú tại phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ vì đã có hành vi cướp tài sản tại cửa hàng Viettel Store, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó Hoàng điều khiển xe máy từ nhà đến khu vực siêu thị Copmart Tam Kỳ rồi để xe tại đây.
Hoàng đi bộ đến đối diện cửa hàng Viettel Store gần cổng siêu thị để tìm cơ hội cướp tài sản.
Khi thấy trong cửa hàng chỉ còn ba người nhân viên và một người bảo vệ đứng ngoài cửa.
Hoàng dùng dao đe dọa nhân viên của cửa hàng điện thoại, sau đó lấy tiền trong ngăn kéo rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nhân viên cửa hàng điện thoại, một số người dân địa phương đã cùng với lực lượng công an thành phố Tam Kỳ.
Truy đuổi và khống chế bắt giữ đối tượng Hoàng. Tăng vật thu giữ trên người đối tượng là hơn 90 triệu đồng và một con dao Thái Lan.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận đang là nhân viên tư vấn bảo hiểm, do túng quẫn cho nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa khống chế một đối tượng say xỉn có biểu hiện bệnh tâm thần.
Đã cầm dao xông vào nhà dân, hăm dọa và gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng là Đặng Phương, sinh năm 1979, trú tại xã Phổ Phong, thị xã Đức Phổ.
Vào ngày 16 tháng 9, sau khi uống rượu, đối tượng đã xông vào một số nhà người dân thuộc tổ dân phố Quyết Thắng, phường Trương Quang Trọng.
Lấy dao đe dọa gây dối trật tự công cộng.
Tiếp nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã khống chế đối tượng, thu giữ hai con dao và hai cây kéo.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng quay trở lại với các nội dung đáng chú ý khác của chương trình An ninh toàn cảnh.
Vào sáng nay tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt hai bị cáo ở xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước là Phạm Ngọc Lưu, 31 tuổi, mức án 15 tháng tù giam.
Và Dương Ngọc Tính, 30 tuổi, 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày năm tháng 8, Lưu đến nhà Tính chơi rồi cùng nhau tổ chức ăn nhậu.
Sau đó Tính điều khiển mô tô chở Lưu đi mua đồ về nhậu tiếp.
Khi cả hai đến chốt kiểm dịch COVID-19 tại thôn Tân Mỹ, xã Phước Hòa, xin qua chốt.
Thì ba thành viên làm nhiệm vụ tại đây đã giải thích quy định về phòng chống dịch.
Trong khi thì địa phương này đang thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và yêu cầu Tính cùng với Lưu quay lại.
Nhưng hai đối tượng này đã không chấp hành mà dồ xe máy chạy qua chốt.
Sau khi qua được chốt, Tính và Lưu.
Dừng xe, quay lại đã dùng cây tre khô và gạch đuổi đánh lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Lật đổ rào chắn rồi bỏ chạy.
Ngày 10 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh ra quyết định tạm giữ hình sự Đặng Hoàng Nam.
Tuổi, ngụ ấp Sóc Vinh, xã Phương Thạnh, huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh về hành vi can tội giết người.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai vào khoảng 20 h ngày 9 tháng 9, khi đang nhậu một mình tại nhà.
Thì mẹ ruột là bà Đoàn Thị Thao, 79 tuổi, ngụ cùng địa phương đến nhắc nhở.
Đến khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, Nam đến nhà mẹ ruột để thăm hỏi và nói chuyện.
Thì bà Thảo nhắc nhở lại việc hồi chiều và bỏ đi ra ngoài sân.
Lúc này Nam đi theo phía sau, dùng dao cắt vào cổ nạn nhân rồi bỏ dao tại hiện trường và đi về nhà.
Bà Thao được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó do vết thương quá nặng.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra và xử lý.
Giả mạo chức vụ cấp bậc, vị trí công tác, bị cáo Vũ Toàn.
Trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, vừa bị Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc tuyên bản án 12 tháng tù giam.
Ngày 23 tháng 5, Toàn được một người đàn ông nhờ đưa đến gặp nhóm người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Đang cách ly y tế tại xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc.
Tại đây bị từ chối, Toàn gọi điện cho đội trưởng đội an ninh công an huyện Xuân Lộc.
Tự giới thiệu mình là cán bộ Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an.
Nghi ngờ Toàn giả mạo, công an xã Xuân Hưng nhanh chóng xác minh vụ việc.
Làm việc với công an xã Xuân Hưng, Toàn cố tình xuất trình một thẻ công vụ đặc biệt mang tên Vũ Văn Toàn.
Chức vụ chuyên viên kinh tế, nhiệm vụ thực hiện nhiệm vụ của tổ giao để phục vụ công tác chiến lược.
Mãi sau mới thừa nhận hành vi sử dụng giấy tờ giả của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Vũ Toàn 12 tháng tù về tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác.